Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện 4 cơ sở sản xuất, phân phối thuốc tân dược, thực phẩm chức năng giả quy mô rất lớn tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại thời điểm kiểm tra, 4 cơ sở sản xuất và phân phối trên địa bàn quận 8, quận 10, quận 11 và huyện Bình Chánh, các trinh sát đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh phát hiện nhiều mặt hàng sản phẩm là thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng giả như viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, mát gan bổ thận và thực phẩm chức năng cho trẻ em được các đối tượng sản xuất làm giả với số lượng lớn.
Các sản phẩm được pha chế sản xuất bằng hệ thống máy móc hiện đại.
Qua khai thác ban đầu, xưởng sản xuất nằm trên địa bàn huyện Bình Chánh là nơi chuyên làm giả các loại thuốc tân dược, thực phẩm chức năng của các đơn vị trong nước và quốc tế theo đơn đặt hàng.
Trung bình một tháng sản xuất giả và xuất ra ngoài thị trường hơn 1 triệu đơn vị thuốc tân dược, thực phẩm chức năng các loại. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.